Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự 11 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong đường dây cá độ bóng đá và lô đề qua mạng với số tiền giao dịch khoảng 900 tỷ đồng.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 12, Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đồng loạt thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở và triệu tập đối với 15 đối tượng tham gia đường dây đánh bạc.
Qua khám xét thu giữ gần 156 triệu đồng tiền mặt, 17 điện thoại di động, 3 máy tính cùng các vật dụng phục vụ cho việc cá độ bóng đá và lô đề.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Do Bùi Minh Đà sinh năm 1987, trú tại thành phố Rạch Giá cầm đầu, hoạt động từ năm 2022 cho đến nay với khối lượng giao dịch ước tính khoảng 900 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự Bùi Minh Đà cùng với 10 đối tượng khác để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Sau hơn một tháng mở rộng điều tra vụ án tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào ngày 17 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tạm giam và khám xét chỗ ở của hai đối tượng là Huỳnh Tiến Lên và Lê Duy Tân, cùng trú tại thị xã Đức Phổ.
Bắt giữ. Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã xác định hai đối tượng trên thực hiện hành vi trộm cắp một chiếc xe mô tô xảy ra vào ngày 23 tháng 11 tại đường Nguyễn Thiện Thuật, phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Đấu tranh mở rộng vụ án, các đối tượng còn khai nhận trước đó đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy khác.
Được biết là Sáng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, còn Xuân có 4 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, tàng trữ trái phép chất ma túy và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, trên địa bàn huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã xảy ra vụ hỏa hoạn khiến cho hai trẻ em bị ngạt khói dẫn đến tử vong.
Cụ thể khoảng 1 giờ cùng ngày, ngọn lửa bốc lên tại căn nhà cũng là cửa hàng kinh doanh của vợ chồng ông.
Phạm Thanh Hùng, 42 tuổi, ở trung tâm xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Ngọn lửa sau đó bùng lên dữ dội kèm theo tiếng nổ.
Ông Hùng cùng vợ thức dậy và tìm cách cứu hai con nhỏ là một bé trai 11 tuổi và bé gái 8 tuổi đang ngủ trong phòng.
Nhưng không thành công do cửa khóa trái và ngọn lửa quá lớn, cho nên hai vợ chồng ông Hùng phải chạy ra ngoài kêu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 6 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Ngọn lửa sau đó được khống chế, lực lượng chức năng đưa được hai nạn nhân ra ngoài nhưng các cháu đã tử vong.
Vụ cháy cũng thiêu dụi cửa hàng kinh doanh của vợ chồng ông Phạm Thanh Hùng, ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Thường trú tại thị trấn Tứ Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, có nốt ruồi cách 4 cm dưới trước mép phải. Đối tượng Vương Thị Dung, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Uông Thượng, xã Minh Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Và đối tượng Tăng Thị Hương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Đông Quan, phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường.
Dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.